Vào chiều ngày 5 tháng 1 tại xã Hoàn Sơn, huyện Tiên Du, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Ninh.
Phối hợp với công an huyện Tiên Du phá chuyên án bắt quả tang Nguyễn Mạnh Hiếu, thu giữ hai bánh heroin, 685 gram ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật liên quan.
Được biết, Hiếu đã có một tiền án và là đối tượng nằm trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy tuyến Đông Bắc về Bắc Ninh tiêu thụ.
Cũng phạm tội về ma túy, hai đối tượng là Nguyễn Cao Tâm và Tôn Xuân Hùng.
Tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bị công an thành phố Vũng Tàu bắt giữ.
Vào đêm ngày 3 tháng 1, Nguyễn Cao Tâm bị bắt quả tang khi đang tàng trữ trái phép ma túy tại một nhà nghỉ trên địa bàn phường Thắng Nhất.
Tiếp tục kiểm tra căn phòng Tâm thuê ở cùng Hùng, lực lượng công an phát hiện nhiều gói ma túy và các dụng cụ để mua bán sử dụng ma túy.
Tổng số tăng vật thu được là hơn 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá và gần 140 viên ma túy tổng hợp.
Cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh Sơn La vừa khởi tố bắt tạm giam Lèo Văn Đôi, trú tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Về hành vi tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép.
Từ năm 2018 đến năm 2020, đối tượng Đôi đã 4 lần tổ chức môi giới cho 18 người.
Tại xã Nà Bó và xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, xuất cảnh trái phép đi Trung Quốc để lao động làm thuê.
Thủ đoạn của đối tượng là thông qua các mối quan hệ gia đình, dòng tộc để tuyên truyền lôi kéo người sang Trung Quốc.
Đồng thời sử dụng mạng xã hội như Facebook để kết nối với những con mồi có nhu cầu kiếm tiền với lời hứa việc nhẹ lương cao.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh tối nay.
Những thông tin đáng chú ý khác sẽ được chúng tôi cập nhật trong bản tin nhật ký an ninh vào lúc 22 h.
Mời quý vị và các bạn cùng chú ý theo dõi.